Sáng nay, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết là bước đầu đã xác định được nguồn lây chùm ca nhiễm phức tạp ở huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Cụ thể, theo ông Tuấn thì nguồn lây có thể bắt nguồn từ một cán bộ Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai có nhà ở thị trấn Kim Bài, huyện Thanh Oai.
Tính đến nay thì trên địa bàn huyện Quốc Oai ghi nhận tổng số 14 trường hợp dương tính với COVID-19 liên quan đến chùm ca bệnh tại Tòa án Nhân dân huyện.
Huyện cũng đã truy vết được 4.783 trường hợp liên quan.
Trong số 14 trường hợp F thì có 8 trường hợp hộ khẩu thường trú tại huyện Quốc Oai và 6 trường hợp ở địa phương khác.
Điều đáng lo ngại chính là số lượng trường hợp liên quan đến các ca F0 này rất lớn và liên quan đến nhiều địa phương.
Huyện Quốc Oai đã ra quyết định phong tỏa, cách ly y tế đối với 7 khu vực có ca mắc COVID-19 và 3 trụ sở cơ quan nhà nước, tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung.
Trong khi đó tại tỉnh Phú Thọ, từ 18 h ngày 25 tháng 10.
Đến 6 giờ ngày 26 tháng 10, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 12 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó tại thành phố Việt Trì 6 ca, riêng xã vùng đỏ Chu Hóa có 5 ca, hai huyện Phù Ninh và Lâm Thao mỗi nơi có 2 ca, huyện Cẩm Khê có 1 ca.
Tất cả các trường hợp trên đều đã được cách ly ở trong vùng phong tỏa hoặc là F1 đã được theo dõi cách ly.
Trưa nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội phát đi thông báo tìm người đến địa điểm tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Cụ thể, địa điểm là khu đất đầm liễng cuối ngõ 885 đường Tam Trinh, tổ 9, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Những ai đã đến địa điểm trên từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 10 thì tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc trạm y tế phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
số điện thoại chín trăm sáu mươi sáu năm trăm chín mươi ba sáu trăm bốn mươi sáu hai trăm bốn mươi ba tám trăm sáu mươi một năm nghìn bốn trăm năm mươi hai
trung tâm y tế quận hoàng mai hai trăm bốn mươi ba sáu trăm ba mươi ba hai nghìn sáu trăm hai mươi tám
CDC Hà Nội 0969 082 115, 0949 396 115 để được tư vấn và hướng dẫn.